Thưa quý vị, hàng loạt doanh nghiệp sai phạm nghiêm trọng trong lĩnh vực đất đai gây bức xúc trong dư luận.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhiều rủi ro cho nhà đầu tư khi rót tiền vào trái phiếu doanh nghiệp bất động sản.
Ngành logistics đang số hóa để giảm thiểu chi phí đầu tư là những nội dung đáng chú ý.
Trong thành phố hôm nay ngày 14 tháng 2.
Tôi là Quang Huy, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong suốt chương trình.
Trong ngày 14 tháng 2, Ủy ban Nhân dân thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Sẽ thu hồi mặt bằng, phá dỡ những công trình xây không phù hợp.
Buộc các doanh nghiệp phải bàn giao hạ tầng dọc khu vực bãi tắm Thụy Vân.
trước ngày mười năm tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Theo kết luận của thanh tra tỉnh này, năm 1996, 28 hectare đất khu vực bãi sau.
Được chính quyền giao cho công ty xây lắp tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để cải tạo xây dựng.
với số vốn 122 tỷ đồng.
Sau khi hoàn thành, công ty này đã cho 8 doanh nghiệp thuê lại.
Và các doanh nghiệp lại cho nhiều công ty khác thuê hạ tầng và đất.
Nhưng không ký hợp đồng.
Ngoài ra, gần như toàn bộ các công trình xây dựng tại đây đều không phép, trái phép.
Tính đến năm 2017, các đơn vị chưa nộp đủ 320 tỷ đồng tiền thuê đất.
Tháng 8 năm 2021, Ủy ban nhân dân tỉnh giao thành phố Vũng Tàu.
Thu hồi 28 hectare đất nói trên, hạn chót vào cuối năm 2020.
Nhưng không thực hiện được do doanh nghiệp chây ì.
Đến nay, thanh tra tỉnh đã kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh.
Kiểm điểm trách nhiệm các cá nhân để xảy ra sai phạm.
Gồm giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường, giám đốc Sở Xây dựng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Vũng Tàu các thời kỳ có liên quan.
Được nhà nước giao cho khu đất công cộng 4 mặt tiền rộng 2,9 hectare.
Nằm cạnh bên Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức từ năm 2006 để xây bệnh viện.
Công ty Đặng Trần đã trục lợi hàng trăm tỷ đồng.
Nhưng lô đất vẫn hoang hóa suốt 15 năm.
Dự án khu dân cư Thạnh Mỹ Lợi rộng 174 hectare.
Do công ty xây dựng và kinh doanh nhà Phú Nhuận đầu tư hạ tầng vào năm 2001.
Trong đó có 2,9 hectare đất công trình công cộng.
Và được công ty đầu tư thương mại Đặng Trần xin đầu tư dự án bệnh viện đa khoa Ngọc Tâm.
Trong quyết định giao đất, Ủy ban nhân dân tp hcm nêu rõ.
Đây là đất công dùng để xây dựng bệnh viện theo chính sách xã hội hóa.
Theo đó, công ty Đặng Trần chỉ nộp vào ngân sách 22,2 tỷ đồng cho 2,9 hectare đất này.
Còn lại tiền sử dụng đất 9,2 tỷ đồng được miễn.
Năm 2007, sau khi được cấp sổ đỏ để xây bệnh viện.
Một số cá nhân đã dùng hợp đồng góp vốn sang nhượng.
Định giá lô đất trên 232 tỷ đồng, làm tài sản cầm cố cho ngân hàng.
Thanh tra tp hcm xác định công ty Đặng Trần không có năng lực.
và không triển khai dự án, cố tình lấy lô đất để góp vốn thế chấp.
Để lấy tiền sử dụng sai mục đích.
Thành ủy Tp Hcm đã chỉ đạo thu hồi dự án trên.
Để giao cho đơn vị có năng lực đầu tư.
Dịp lễ Valentine's 14 tháng 2 năm nay, thị trường mua bán hoa diễn ra rất nhộn nhịp.
Mức giá trung bình của những bó hoa rơi vào khoảng từ 500.000 đồng đến 1.500.000 đồng.
Kính thưa quý vị, hôm nay Valentine 14 tháng 2.
Thị trường hoa tươi lại trở nên sôi động và nhộn nhịp.
So với mọi năm, giá hoa năm nay mà đặc biệt là hoa hồng tăng cao.
Thị trường hoa dịp Valentine's năm nay diễn ra nhộn nhịp.
Theo một vài chuỗi shop thì năm nay, do tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát.
Nên nhu cầu có tăng cao hơn so với mỗi năm khoảng 30%.
Các mặt hàng hoa đa dạng nhiều màu sắc, mức giá giao động từ vài trăm nghìn đến hàng triệu đồng.
Có mua tặng hoa cho vợ thì về giá cả hoa năm nay thì cũng khá hợp lý so với năm trước. Ta biết Valentine năm nay cái việc mà nó rớt sau Tết cách khoảng 15 ngày nên là cái nhu cầu đặt hoa là có.
Mình không so sánh giá được so với năm ngoái, nhưng mà so sánh với những ngày lễ bình thường thì.
Rằng là hoa năm nay nó cũng giá tương đương với so với 20 tháng 10 và 8 tháng 3 của những năm vừa rồi.
Ghi nhận tại chợ hoa Hồ Thị Kỷ, đây là chợ hoa lớn nhất thành phố.
Là đầu mối bỏ sỉ cho các cửa hàng hoa trên địa bàn các quận.
Nên lượng xe vận chuyển hoa ra vào chợ rất lớn.
Người mua người bán diễn ra tấp nập.
Đa số khách mua hàng đặt theo ứng dụng online.
Để có thể hạn chế tiếp xúc và chủ động lựa chọn mẫu mã theo sở thích từng người.
Đón đầu lộ trình mở cửa đón khách du lịch quốc tế từ ngày 15 tháng 2.
Việt Nam sẽ mở lại tất cả đường bay quốc tế và dỡ bỏ hạn chế về tần suất khai thác.
Dự kiến từ ngày mai, ngày 15 tháng 2, Việt Nam sẽ mở lại mọi đường bay quốc tế thường lệ.
Và dỡ bỏ về hạn chế tần suất khai thác, trở lại bình thường như trước khi xảy ra đại dịch Covid.
Cục Hàng không Việt Nam có văn bản đề nghị Tổng công ty.
Quản lý bay Việt Nam phát hành thông báo hàng không chính thức đến tất cả các nhà chức trách hàng không các nước.
về việc từ ngày 15 tháng 2 dỡ bỏ hạn chế về tần suất khai thác với các chuyến bay quốc tế.
Theo lãnh đạo Cục Hàng không, thì chủ trương của chính phủ là mở cửa du lịch quốc tế trước ngày 30 tháng 3.
Ngành hàng không phải đi trước một bước.
Tuy nhiên, dù các chuyến bay quốc tế được khai thác bình thường.
Nhưng quy định về nhập cảnh, phòng chống dịch với hành khách vào Việt Nam.
Vẫn thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Công an, Ngoại giao, Y tế.
Không chỉ khó khăn về nguồn nhân lực.
Các doanh nghiệp ngành logistics còn gặp áp lực về hạ tầng giao thông.
Kẹt xe kẹt hàng ở khu vực cảng, làm giá vận tải tăng cao.
Để duy trì sản xuất, các doanh nghiệp buộc phải tối ưu hóa quy trình làm việc.
Bằng cách sử dụng công nghệ, số hóa tất cả hoạt động để giảm chi phí.
Theo Hiệp hội Logistics Thành phố Hồ Chí Minh, tiềm năng của thị trường ngành này rất lớn.
Mỗi năm mức tăng trưởng từ 14 đến 16%.
Tuy nhiên, khó khăn lớn nhất của doanh nghiệp logistics hiện nay.
Là cơ sở hạ tầng của thành phố như đường bộ, đường sắt, đường thủy chậm phát triển.
Chưa đồng bộ, có lúc quá tải.
Đây là một trong những nguyên nhân làm cho chi phí logistics của Việt Nam cao.
Đòi hỏi doanh nghiệp phải đưa ra nhiều giải pháp để thích ứng.
Chúng tôi sẽ có những cái hướng mà đầu tư về trang thiết bị.
Hoặc là cải tiến cái trang thiết bị làm sao để chuyển hóa một số cái trang thiết bị nhiều cẩu.
Các bạn sẽ thấy là chuyển hóa từ xài nhiên liệu, xài dầu qua điện.
Thì nó sẽ thứ nhất là tốt cho môi trường, cải thiện môi trường.
Để tham gia cái dự án mà Green Port, tức là cảng xanh mà của Cục Hàng hải.
Cũng đang khuyến khích các doanh nghiệp xếp dỡ dần cải tiến.
Việc kết nối giữa các doanh nghiệp logistics với nhau cũng đóng một vai trò khá quan trọng.
Tạo nên cái sức mạnh tổng thể và có thể là phát huy tối đa cái nguồn lực của ngành logistics Việt Nam.
Và đồng thời thêm một cái lợi ích nữa đó là đem lại cái chi phí logistics nó.
Sẽ ngày càng tốt hơn cho thành phố Hồ Chí Minh.
Và nó đem lại cái lợi ích cho các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ này.
Hiện tại thì mình áp dụng phần mềm trong quá trình quản lý.
Thì tất cả mọi chứng từ mình không có làm bằng tay nữa.
Mà mình làm trên hệ thống, trên phần mềm.
Và công việc gần như là làm việc online rất là nhiều.
Lợi ích lớn nhất mà mình nhận được đó là nó cắt ngắn được cái thời gian.
Và thứ hai là về lưu trữ những cái chứng từ nó thuận tiện hơn.
Và khi mà mình cần phải gửi những cái chứng từ đi tới những cái cơ quan chức năng.
Hay là cho những cái đội làm hàng thì nó sẽ đều nhanh hơn.
Với mục tiêu đưa ngành logistics thành một trong những ngành mũi nhọn.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đề ra các nhóm giải pháp phát triển kết cấu hạ tầng logistics.
Như đẩy nhanh xây dựng các tuyến đường cao tốc kết nối thành phố Hồ Chí Minh.
Với các tỉnh thành trong vùng Đông Nam Bộ, phát triển mạng lưới đường sắt.
Kết nối với các nhóm cảng biển quan trọng của thành phố với các tỉnh thành trong khu vực.
Đầu tư xây dựng, nâng cấp và mở rộng, nâng công suất hoạt động của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Chúng tôi có tính toán trong thời gian sắp tới sẽ hình thành 7 cái trung tâm.
Nó có những cái chức năng khác nhau và nó bổ trợ tương tác cho nhau.
Thành phố cũng sẽ đẩy mạnh cái cơ chế để ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong hoạt động và quản lý về logistics.
Thành phố cũng tập trung để huy động các cái trường đại học, trung tâm đào tạo.
Có sự gắn kết với các doanh nghiệp.
Để nâng cao cái chất lượng nguồn nhân lực cho hoạt động logistics.
Cơ bản cũng đã giải quyết được những cái gọi là không để lại cái ách tắc.
Kể cả luôn là chứng minh ra vấn đề này thì đến hiện nay.
Mặc dù là dịch Covid-19 nhưng tổng kim ngạch xuất nhập khẩu qua kể cả cảng biển.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh làm thủ tục là hơn khoảng 116 tỷ đô la.
Thứ hai nữa, để cho một giải quyết một cách căn cơ thì trong quá trình như vậy.
Chúng tôi cũng đã tổng hợp được những khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp.
Thuộc cái nào, nội dung nào thuộc thẩm quyền của cục.
Chúng tôi sẽ giải quyết ngay.
Nội dung nào nó thuộc thẩm quyền của bộ, của Ủy ban nhân phố.
Chúng tôi sẽ kiến nghị để tháo gỡ.
Ngoài các giải pháp trên, các chuyên gia trong ngành cho rằng.
Cần đẩy mạnh đào tạo nghề và logistics, chú trọng kỹ năng nghề.
Định hướng đào tạo kỹ năng nghề theo dự báo về nhu cầu.
Trong thời kỳ cách mạng công nghiệp 4.
Để đẩy mạnh đào tạo nghề về logistics, chú trọng mô hình đào tạo nghề.
Với sự tham gia của doanh nghiệp, hình thức đào tạo kép.
Hình thành và phát triển trung tâm đào tạo nguồn nhân lực logistics.
Cho toàn vùng, hướng tới tính liên kết vùng trong đào tạo.
Và chia sẻ nguồn lực trình độ cao.
Bên cạnh đó, ứng dụng công nghệ thông tin, phát triển người sử dụng dịch vụ logistics.
Phát triển nhà cung cấp dịch vụ logistics, hợp tác liên kết vùng.
Vụ kinh tế trọng điểm phía Nam đồng bằng sông Cửu Long.
Để phát triển logistics, hoàn thiện cơ chế chính sách quản lý nhà nước về logistics.
Cần sự hỗ trợ của lãnh đạo chính quyền địa phương để mà cùng phát triển cái ngành này.
Và việc phát triển cái ngành logistics nó không mang lại lợi ích riêng cho ngành logistics mà.
Mang lại lợi ích cho tất cả các ngành khác chung, những là giảm thiểu những cái chi phí.
Cho cái ngành sản xuất liên quan khác.
Với những gì đã thực hiện trong thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng.
Sẽ nâng tỷ lệ đóng góp của ngành dịch vụ logistics lên mức từ.
8-10% GDP, tăng trưởng 15-20%.
Đồng thời hình thành được dịch vụ logistics chuyên nghiệp.
Giúp nâng tỷ lệ thuê ngoài dịch vụ logistics lên mức từ 50 đến.
Góp phần giảm chi phí logistics của Việt Nam xuống còn 16% GDP vào năm 2025.
Được coi là một xu hướng đầu tư mới với lãi suất cao hơn hẳn lãi suất tiền gửi ngân hàng.
Thời gian qua, thị trường trái phiếu doanh nghiệp đã thu hút sự quan tâm đặc biệt.
Của nhiều nhà đầu tư, trong đó có lĩnh vực bất động sản.
Tuy nhiên, lĩnh vực này cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Năm 2021, các doanh nghiệp bất động sản đã phát hành hơn
tỷ đồng trái phiếu, tương đương hơn 9 tỷ đô la Mỹ, gấp 3 lần so với năm 2019.
Đáng chú ý, tổng giá trị phát hành của nhóm doanh nghiệp bất động sản.
Chiếm 36% trong tổng giá trị phát hành trái phiếu doanh nghiệp các lĩnh vực.
Theo ghi nhận các chuyên gia, trái phiếu doanh nghiệp là kênh huy động vốn ưa thích của doanh nghiệp.
Đặc biệt là nhóm doanh nghiệp bất động sản bởi huy động nhanh và ít thủ tục, dễ dàng hơn.
Cái nguyên nhân chính nó xuất phát điểm từ cái việc mà hiện nay ngân hàng.
Nhà nước kiểm soát chặt rất vấn đề là cái việc tín dụng chảy vào thị trường bất động sản.
Cho nên đó có thể thấy rằng là cái kênh tín dụng đã làm phần nào đó hạn chế.
Cái việc cái nguồn vốn tiếp cận của các doanh nghiệp bất động sản.
Đó là cái nguyên nhân thứ nhất.
Cái nguyên nhân thứ hai đó là đến từ cái việc mà mặt bằng môi trường lãi suất thấp.
Với mức mặt bằng lãi suất thấp hiện nay.
Cái việc mà phát hành trái phiếu thì dễ thu hút cái dòng tiền hơn so với cái kênh tiết kiệm rất là nhiều.
Trong khi đó là kênh tiết kiệm, cái dòng tiền từ cái kênh tiết kiệm đang có cái xu hướng.
Rút ra và tìm đến những cái kênh đầu tư có cái độ rủi ro cao hơn.
Đó là hai nguyên nhân chính để có thể cho thấy là.
Các doanh nghiệp sẽ có xu hướng là đi phát hành trái phiếu.
Trái phiếu doanh nghiệp vẫn luôn hấp dẫn các nhà đầu tư cá nhân.
Bởi lãi suất trái phiếu rất cao, từ 10 đến 15% một năm.
Đơn cử như tập đoàn APEC Group vừa thông báo.
Đã phát hành thành công hơn 43,6 tỷ đồng trái phiếu riêng lẻ.
Với kỳ hạn 5 năm với lãi suất cố định 13% một năm.
Và cứ 3 tháng trả lãi một lần.
Hay như Phát Đạt.
doanh nghiệp đã phát hành một năm trăm linh trái phiếu
với tổng giá trị huy động 150 tỷ đồng cho kỳ hạn 2 năm.
Lãi suất cố định 12% một năm.
Thế nhưng lãi suất càng cao thì rủi ro càng lớn.
Thị trường này chủ yếu là cái thị trường mà tay chơi của những nhà đầu tư lớn.
Hoặc là những nhà đầu tư cá nhân nhưng họ có vốn lớn.
Những nhà đầu tư cá nhân đó hoặc là những nhà đầu tư tổ chức đó.
Thì họ không có cái thói quen gọi là giao dịch theo cái kiểu hàng phút như vậy.
Nên cái độ thanh khoản ở trên thị trường trái phiếu luôn luôn thấp hơn.
Chưa kể là đối với những trái phiếu chưa niêm yết nữa.
Thì cái khả năng đó lại càng thấp hơn nữa.
Thấp hơn cái việc niêm yết là có thể lên tới cả hàng chục lần.
Nên những người mà nắm giữ trái phiếu thông thường là phải xác định.
Là phải nắm giữ dài hạn chứ không thể nào nắm giữ ngắn hạn được.
Chính vì vậy nên với cái thời gian nắm giữ dài như vậy.
Nên các nhà đầu tư mà đã quyết định mua trái phiếu doanh nghiệp.
Là họ cần phải xem xét rất kỹ về doanh nghiệp đó.
Cũng giống như là những cái dự án hoạt động của doanh nghiệp đó.
Đáng chú ý, đó là thị trường trái phiếu.
Doanh nghiệp vẫn có không ít sản phẩm trái phiếu 30.
Không tài sản đảm bảo, không bảo lãnh thanh toán, không xếp hạng tín nhiệm.
Một số doanh nghiệp có quy mô nhỏ nhưng huy động vốn.
Với khối lượng lớn, lãi suất cao, phát hành không có tài sản bảo đảm.
Hoặc chất lượng tài sản bảo đảm kém.
Như vậy sẽ tiềm ẩn rất nhiều gặp rủi ro đối với nhà đầu tư.
Nếu hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp gặp khó khăn.
Khi đó, doanh nghiệp sẽ khó có thể trả được nợ gốc.
Lãi trái phiếu cho nhà đầu tư.
Theo quy định của pháp luật thì doanh nghiệp có rất nhiều cái hình thức.
Để phát hành trái phiếu, có những cái hình thức là phát hành trái phiếu.
Có tài sản đảm bảo, có những hình thức là phát hành trái phiếu.
Không có tài sản đảm bảo.
Cho nên là mỗi một cái hình thức như vậy nó đều có những cái vấn đề đặt ra.
Và đều có những cái ưu điểm cũng như là các cái hạn chế khác nhau.
Cho nên là nhà đầu tư cần phải có cái sáng suốt để mà quyết định lựa chọn.
Nên đầu tư vào các cái trái phiếu của cái nhà đầu tư nào, của cái doanh nghiệp nào.
Để nó mang lại cái lợi ích.
Cũng như là mang lại cái an toàn về mặt tài chính, về đầu tư của nhà đầu tư.
Cho nên nếu mà nhà đầu tư mà không quan tâm đến những cái khía cạnh như vậy.
Thì có thể là nó sẽ bị tiềm ẩn rất nhiều những cái rủi ro mà khi mà.
Lúc mà đáo hạn hoặc là thậm chí là ngay trong quá trình trái phiếu.
Chưa đến lúc đáo hạn nhưng mà doanh nghiệp đã phá sản rồi.
Thì như vậy là cái việc mà cái khả năng mà thu hồi được vốn.
Chưa nói thu hồi được lãi là rất khó khăn.
Đầu tháng 12 năm 2021 vừa qua, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã ký công điện.
Yêu cầu Bộ Tài chính tiến hành thanh tra, kiểm tra việc phát hành sử dụng vốn.
Thu được từ trái phiếu doanh nghiệp.
Nhất là trái phiếu riêng lẻ của các doanh nghiệp bất động sản, ngân hàng.
Có liên quan tới doanh nghiệp bất động sản.
Còn các cơ quan quản lý như Bộ Tài chính, Bộ Xây dựng cũng như giới chuyên gia.
Đều khuyến cáo nhà đầu tư cá nhân cần cân nhắc kỹ rủi ro khi quyết định.
Đầu tư vào trái phiếu doanh nghiệp.
Đặc biệt, cần chọn mặt gửi vàng và tìm hiểu kỹ về tình hình tài chính.
Cũng như hoạt động của doanh nghiệp, tránh vì ham lợi nhuận cao mà đầu tư một cách ồ ạt dẫn đến thua lỗ.
Mặc dù các phương tiện truyền thông báo chí và cơ quan chức năng đã đưa ra.
Rất nhiều cảnh báo về hình thức tội phạm giả danh cán bộ công an, quân đội.
Hoặc các cơ quan thực thi pháp luật để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhưng đến nay vẫn có nhiều nạn nhân mắc bẫy.
Ngày 14 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã bắt giữ đối tượng.
Phạm Quốc Hội, sinh năm 1967, ngụ thành phố Phan Thiết.
Đây là đối tượng bị truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ năm 2019, người đàn ông tên Sơn muốn xin giấy phép xây dựng khách sạn.
Tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Được người quen giới thiệu nên ông Sơn gặp Phạm Quốc Hội.
Lúc này Hậu tự nhận là sĩ quan quân đội cấp hàm trung tướng và có quan hệ xã hội rộng.
Hội ra giá để làm các thủ tục xin giấy phép xây dựng là 3,6 tỷ đồng.
Ông Sơn đã làm hợp đồng ủy quyền và chuyển cho hội 2,5 tỷ đồng.
Tuy nhiên qua tìm hiểu, nạn nhân biết được Hội không phải là sĩ quan của quân đội.
Và đã rời khỏi địa phương nên đến công an tỉnh Bình Thuận trình báo.
Cơ quan điều tra xác định đây là vụ việc nghiêm trọng.
Đối tượng đã lợi dụng danh nghĩa cán bộ cấp cao của quân đội.
Để tạo lòng tin của người dân nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 14 tháng 2, công an đã bắt giữ Hội khi đang lẫn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa rồi là những cập nhật của thành phố hôm nay.
Mọi thắc mắc hay phản ánh, quý vị có thể gọi về đường dây nóng.
Hoặc hộp thư điện tử của thành phố hôm nay.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.